Tự gen có đóng góp lớn cho công tác chống dịch của nhân loại. Lấy nước Anh là ví dụ, ngay sau khi chủng Alpha được phát hiện tháng 12 năm 2020, giới khoa học hiểu biến chủng này có khả năng lây lan cao hơn và các biện pháp hạn chế đang được áp dụng là không đủ. Qua đó, nước Anh quyết định tái áp đặt lệnh phong tỏa toàn quốc, giúp các ca nhiễm đảo chiều giảm mạnh. Tháng 3 năm 2021, khi chủng Delta lần đầu tiên xuất hiện tại Anh, các nhà khoa học đã phát hiện một dạng đột biến có thể giúp virus lây lan nhanh hơn cả biến chủng Alpha. Tuy vậy, vaccine vẫn phát huy hiệu quả. Từ kết luận này, London thay đổi chính sách tiêm chủng, thúc đẩy tiêm mũi thứ hai, giúp số ca tử vong không tăng mạnh như số ca bệnh.
Sự xuất hiện của biến chủng Omicron, chủng virus có khả năng xâm nhập hệ miễn dịch của những người đã tiêm hai mũi.
Khiến nhiều quốc gia tăng tốc chiến dịch tiêm chủng bổ sung mũi thứ ba.
Thách thức hiện nay đối với giới khoa học là xác định sự lây lan nhanh chóng của biến chủng Omicron.
Đến từ bản chất virus nói chung hay đến từ khả năng lây bệnh cho những người được tiêm chủng hoặc từng mắc COVID-19.
Những nhân tố này sẽ quyết định cách virus lây lan ở những khu vực khác nhau trên thế giới.
Các nhà khoa học cũng đang nỗ lực nghiên cứu về mức độ nghiêm trọng của các ca dương tính với chủng Omicron.
Tuy vậy, quá trình này sẽ cần thời gian do nhiều ca bệnh chỉ nhập viện một tuần sau khi bị lây nhiễm.
Giống như năm 2021, các nước châu Âu đang phải đón một làn sóng dịch mới ngay trước kỳ nghỉ lễ Giáng sinh.
Điểm khác biệt là con người có nhiều công cụ hơn để đối phó.
Vaccine vẫn là vũ khí hiệu quả trong việc giảm số ca bệnh nặng và tử vong.
Các loại thuốc đặc trị COVID-19 cũng bắt đầu phát huy hiệu quả.
Trong khi đó, nhờ giải trình tự gen và hiểu biết về các dạng đột biến.
Các quốc gia có thể nhanh chóng đánh giá nguy cơ để tìm ra các biện pháp ứng phó phù hợp.
Ngoài ra, quy trình xử lý và phân tích dữ liệu cũng được chuẩn hóa.
Giúp các dự đoán về tương lai đại dịch chính xác hơn.
So với các đại dịch trước đây, con người có lợi thế lớn.
Đó là khả năng nghiên cứu, phân tích ngay khi dịch bệnh hoành hành.
Thay vì chỉ sau khi đại dịch kết thúc.
Tuy vậy, cuộc chiến không thể để mặc cho các nhà khoa học.
Mỗi người chúng ta đều cần tự bảo vệ qua việc tiêm vaccine.
Hạn chế tiếp xúc, không đến những nơi đông người và tiếp tục đeo khẩu trang.
Theo Zing.vn, lịch sử dường như đang lặp lại.
Lúc này, hàng loạt các quốc gia từ châu Âu tới châu Á đang đối mặt với mùa nghỉ lễ u ám.
Bởi làn sóng ca mắc COVID-19 mới tồi tệ chưa từng có, theo Guardian.
Mùa Giáng sinh năm 2020 từng bị biến chủng Alpha phá hỏng.
Năm nay, biến chủng Omicron một lần nữa khiến số ca mắc COVID-19 mới.
Ở hàng loạt quốc gia khắp thế giới tăng cao kỷ lục.
Nhưng bất chấp sự xuất hiện của biến chủng siêu lây nhiễm, những tín hiệu lạc quan đã xuất hiện.
Các hoạt động ăn mừng lễ Giáng sinh đã bị hủy bỏ tại nhiều quốc gia châu Âu.
Ở Anh, nhà hàng, quán rượu, câu lạc bộ đêm phải đóng cửa.
Dịch vụ Y tế Quốc gia NHS cảnh báo hệ thống y tế có nguy cơ quá tải.
Bởi bệnh nhân COVID-19 nặng đang tăng nhanh.
Diễn biến dịch bệnh lúc này khiến nhiều người lo sợ COVID-19 sẽ làm thay đổi.
Vĩnh viễn dịp Giáng sinh và năm mới trong tương lai, khi mùa nghỉ lễ sẽ luôn đi kèm.
Các biện pháp phong tỏa và hạn chế phòng dịch.
Để so sánh, mùa đông năm 2021 dường như là phiên bản lặp lại của năm 2020.
Tại Anh, số ca mắc COVID-19 bùng nổ chỉ trong vài tuần ngắn ngủi trước dịp nghỉ lễ.
Tuy nhiên, có những sự khác biệt rõ ràng.
Tỷ lệ nhập viện và tử vong vì COVID-19 hiện nay vẫn thấp hơn nhiều so với năm ngoái.
Các nghiên cứu mới cho thấy tỷ lệ ca bệnh nặng do biến chủng Omicron thấp hơn nhiều.
So với các chủng virus trước đây như Delta.
Các nhà khoa học nhận định kết quả nghiên cứu mới là tin tốt lành.
Tuy nhiên, các quốc gia vẫn cần cảnh giác.
Số ca mắc covid mười chín mỗi ngày vẫn đang tăng nhanh.
Ở Anh, số ca COVID-19 trong 24 giờ lập kỷ lục hôm 24 tháng 12 với 122.000 trường hợp.
Chỉ trong tuần qua, khoảng 1,7 triệu người Anh đã mắc COVID-19.
Trong khi đó, giới chức y tế Pháp ngày 25 tháng 12 thông báo.
Số ca mắc COVID-19 mới đạt 6 con số, với 104.611 trường hợp, theo AFP.
Con số kỷ lục mới của Pháp được đưa ra giữa lúc các quan chức nước này.
Bày tỏ lo ngại về sự lây lan nhanh chóng của biến chủng Omicron.
Cùng ngày, Italy cũng chứng kiến mức tăng kỷ lục ngày thứ ba liên tiếp.
Với 54.762 trường hợp mới, phá vỡ kỷ lục 50.599 trong ngày trước đó, theo Reuters.
Trong khi đó, dịch bệnh vẫn tiếp tục lan rộng tại Australia.
Khi nước này liên tục ghi nhận kỷ lục mới.
Về số ca covid mười chín.
Ngày 25 tháng 12, Australia ghi nhận 9.947 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Bang đông dân nhất Australia là New South Wales có thêm 6.394 ca mắc COVID-19 kỷ lục mới.
Cùng 70 trường hợp nhập viện trong đêm.
Điều đáng chú ý là phần lớn ca mắc COVID-19 mới xảy ra với người trưởng thành ở độ tuổi thanh niên.
Các nhà khoa học cảnh báo, một khi biến chủng Omicron bắt đầu lan rộng trong nhóm người cao tuổi.
Độ tuổi dễ bị tổn thương hơn, tỷ lệ bệnh nhân nặng phải nhập viện.
Sẽ tăng đột biến.
Mặt khác, một bộ phận lớn người dân đã được tiêm đủ liều vaccine.
Thậm chí là liều vaccine bổ sung giúp tạo ra hệ miễn dịch đủ để bảo vệ cơ thể trước biến chủng Omicron.
Hiện vẫn cần thêm thời gian để đánh giá tỷ lệ bao phủ vaccine cao tác động như thế nào.
Tới cuộc chiến chống biến chủng mới, trong khi chờ có đủ dữ liệu khoa học.
Vẫn sẽ cần các biện pháp phù hợp để bảo vệ sức khỏe cộng đồng, theo Guardian.
Chắc chắn có độ chênh lệch giữa thời điểm nhiễm bệnh và nhập viện.
Trong khoảng thời gian đó, cần có các chính sách phù hợp, điều vốn không đơn giản.
Giáo sư Mark Huao, chuyên gia dịch tễ học Đại học Edinburgh cho biết.
Nhiều nhà khoa học tin rằng các bằng chứng hiện nay cho thấy biến chủng Omicron.
Không gây ra bệnh nặng như các biến chủng virus trước đây.
Các nghiên cứu tại Scotland, Anh và Nam Phi ủng hộ lập luận này.
Tôi tin rằng biến chủng Omicron là bước đầu tiên trong quá trình virus biến đổi.
Gây ra những triệu chứng lành tính hơn cho con người. Giáo sư Julian Tang.
Chuyên gia bệnh đường hô hấp Đại học Leicester nói.
Theo ông Tăng, virus đang tiến hóa theo hướng khiến người nhiễm bệnh không bị quá nặng.
Khi đó, người bệnh vẫn có thể tiếp xúc với xã hội và lây lan virus ra cộng đồng.
Về một khía cạnh nào đó, đây là một tiến hóa có lợi cho virus.
Và phần nào đó ít có hại cho con người.
Tuy nhiên, không loại trừ nguy cơ khi virus lan rộng.
Virus sẽ tiếp tục đột biến và trở thành biến chủng mới có động lực cao hơn.
Quan chức y tế một số quốc gia dự đoán COVID-19 cuối cùng sẽ giống như cúm.
Khi đó, con người sẽ cần tiêm vaccine mới để đối phó với những biến chủng mới xuất hiện mỗi năm.
Tuy nhiên, giáo sư Martin Huber của Đại học Y tế London lại có quan điểm ngược lại.
Ông cho rằng virus SARS-CoV-2 sẽ giống như các chủng virus corona gây ra cảm lạnh.
Virus corona sẽ không xuất hiện chủng mới mỗi năm.
Lý do chúng ta bị cảm lạnh mỗi mùa đông là bởi khả năng chống lại virus corona của hệ miễn dịch không tồn tại lâu.
Giáo sư Heber nói.
Dù vậy, chuyên gia Đại học London cũng nhận định con người sẽ cần tiêm vaccine hàng năm.
Để khắc phục điểm yếu của hệ miễn dịch ngắn hạn.
Tôi nghĩ virus sẽ tự tiến hóa để trở nên lây lan mạnh hơn, nhưng động lực thấp hơn.
Và sẽ đến lúc chúng ta chỉ cần tiêm vaccine cho những người dễ bị tổn thương.
Giáo sư Tang của Đại học Leicester nhận xét.